Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng sang thăm chính thức Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam luôn coi Đức là đối tác quan trọng hàng đầu ở châu Âu và mong muốn quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước phát triển sâu rộng và hiệu quả.
Thủ tướng nêu rõ Việt Nam và Đức đang có môi trường và điều kiện thuận lợi để thúc đẩy hợp tác.
Cụ thể là quyết tâm chính trị của chính phủ hai nước nhằm tăng cường quan hệ song phương, thế mạnh kinh tế của Đức, sự phát triển kinh tế xã hội ổn định. Thủ tướng bày tỏ vui mừng nhận thấy.
Quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Đức phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực, nhất là về chính trị, kinh tế, hợp tác phát triển, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ và tư pháp.
Chuyến thăm này của Bộ trưởng mở ra chương mới trong quan hệ hữu nghị và hợp tác hai nước. Thủ tướng cũng cho biết sẽ sớm sang thăm chính thức Đức vào đầu năm 2000.
Về kinh tế, Thủ tướng cho rằng đây là lĩnh vực trụ cột trong quan hệ đối tác chiến lược và hợp tác phát triển.
Thủ tướng cảm ơn chính phủ Đức đã tiếp tục duy trì cung cấp ODA cho Việt Nam.
Trong các lĩnh vực về hợp tác.
Về giáo dục và đào tạo, Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam ủng hộ hai bên tăng cường hợp tác trong lĩnh vực này.
Thông qua xây dựng và phát triển trường Đại học Việt Đức trở thành trường đại học tiêu biểu của Việt Nam và khu vực.
Thủ tướng cũng hoan nghênh ý tưởng của Đức cần có cơ chế giải quyết nhanh những kiến nghị của doanh nghiệp.
Đồng thời đề xuất thành lập đại sứ quán mỗi nước, tổ công tác để kịp thời giải quyết.
Bộ trưởng Ngoại giao Đức Frank Walter Steinmeier đã đánh giá cao những đề nghị hợp tác phát triển của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề xuất.
Đồng thời cho biết trong cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Hai bên đã khẳng định ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Bộ trưởng khẳng định chính phủ Đức vẫn duy trì mức hỗ trợ ODA như những năm qua cho Việt Nam.
Nhất là lĩnh vực đào tạo nghề và môi trường, những lĩnh vực mà Đức hết sức quan tâm.
Bộ trưởng cũng mong muốn có nhiều người Việt Nam hơn nữa biết tiếng Đức.
Bộ trưởng cũng thông báo giới doanh nghiệp Đức đặc biệt quan tâm đầu tư dự án tuyến Metro số 2 ở thành phố Hồ Chí Minh và sẵn sàng tham gia.